Nhận lời mời của Đảng Likud cầm quyền và Bộ Ngoại giao Israel từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 7.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tổ chức Trung ương đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta thăm và làm việc tại Israel.
Hai bên nhất trí hai đảng, hai nước cần tiếp tục thúc đẩy quan hệ hữu nghị tốt đẹp.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, nhất là các đoàn cấp cao, tiếp tục duy trì tham vấn chính trị.
Cơ chế hợp tác liên chính phủ, đẩy nhanh tiến độ đàm phán hiệp định thương mại song phương.
Và thúc đẩy việc triển khai có hiệu quả các thỏa thuận đã ký kết trong thời gian qua.
Đẩy mạnh hợp tác nông nghiệp, triển khai các dự án chuyển giao công nghệ.
Chương trình tu nghiệp sinh nông nghiệp tại Israel, tăng cường hợp tác về khoa học, công nghệ.
Đổi mới, sáng tạo, hợp tác về an ninh, quốc phòng.
Trao đổi về việc khẩn trương mở đường bay thẳng, trước mắt tổ chức hình thức thuê bao nguyên chuyến bay.
Để góp phần thúc đẩy du lịch, thương mại.
Đẩy mạnh trao đổi, hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả tại các diễn đàn đa phương quốc tế và khu vực.
Hỗ trợ, làm cầu nối cho nhau về việc mở rộng quan hệ với các nước trong khu vực.
Làm việc với Đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Israel, đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị.
Đại sứ quán kế thừa những giá trị tốt đẹp của nền ngoại giao Việt Nam, ngoại giao Hồ Chí Minh.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trên cơ sở chức năng, nhiệm vụ của mình, chủ động cụ thể hóa những thỏa thuận mà hai bên đạt được.
Thực hiện các hoạt động ngoại giao hữu ích, hiệu quả, góp phần củng cố.
Và thúc đẩy quan hệ hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Israel.